Sáng nay, Ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Nâng cao hiệu quả công tác phối hợp về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội thảo.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, các bộ, ngành địa phương và các đơn vị trong Công an Nhân dân.
Qua 10 năm triển khai, chương trình phối hợp số 09 giữa Bộ Công an, Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và các tổ chức thành viên, công tác thực hiện phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới đã được đẩy mạnh.
Có một bước phát triển mới, gắn kết chặt chẽ với các cuộc vận động, các phong trào thi đua yêu nước khác của Đảng, nhà nước, địa phương.
Với nhiều nội dung, hình thức phong phú, đa dạng, hiệu quả.
Tại hội thảo, nhiều ý kiến đã khẳng định việc xây dựng nhiều mô hình điển hình hiệu quả.
Được phổ biến, nhân rộng đã góp phần quan trọng vào sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Được kiện toàn từ trung ương đến cơ sở, hoạt động có chiều sâu, đạt nhiều kết quả quan trọng.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh những bài học kinh nghiệm.
Kết quả sau 10 năm thực hiện chương trình phối hợp số 09 về đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong tình hình mới sẽ là những cơ sở lý luận, thực tiễn rất quan trọng.
Để tới đây, Ban chỉ đạo Đảng, Nhà nước tiến hành tổng kết nhiều nội dung.
Xác định vai trò, ý nghĩa của việc xây dựng phong trào toàn dân.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị cần tăng cường, phát huy hơn nữa mối quan hệ giữa công an, mặt trận và dân vận.
Củng cố thế trận lòng dân, việc xây dựng phong trào.